Hội nghị với các bộ ngành về giải ngân vốn đầu tư công nguồn vốn vay nước ngoài của chính phủ 8 tháng đầu năm.
Đã được Bộ Tài chính tổ chức vào sáng nay 26 tháng 8 với sự tham gia của 12 bộ ngành.
Theo Bộ Tài chính, ước tỷ lệ giải ngân vốn đầu tư công nguồn vay nước ngoài thực hiện đến thời điểm này.
Đạt 21,64% so với kế hoạch Thủ tướng Chính phủ giao.
Kết quả này cao hơn so với tháng trước nhờ nhiều giải pháp tích cực của chính phủ, các bộ ngành.
Tuy nhiên, tỷ lệ này vẫn thấp hơn mức bình quân chung về giải ngân vốn đầu tư phát triển.
Hội nghị đã lắng nghe ý kiến từ các bộ ngành về vướng mắc khó khăn trong giải ngân vốn đầu tư công.
Nguồn vốn vay nước ngoài, đưa ra giải pháp kiến nghị để bảo đảm giải ngân theo kế hoạch.
Đối với các bộ ngành không có nhu cầu giải ngân hết, phải chuyển giao cho các đơn vị khác.
Cần đăng ký chính thức để Bộ Tài chính tổng hợp báo cáo chính phủ.